Chiều 21 tháng 4, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng cho biết.
Đến nay, chính phủ Australia đã cam kết hỗ trợ Việt Nam 12,8 triệu liều vaccine cho trẻ em.
Và Việt Nam đã nhận được 4,6 triệu liều vaccine Moderna từ nước này.
Hà Lan và Pháp cũng đã cam kết hỗ trợ 4 triệu liều vaccine.
Dự kiến sẽ về đến Việt Nam trong tháng 4 năm 2022.
Bộ Ngoại giao đang tiếp tục phối hợp chặt chẽ với Bộ Y tế.
Trao đổi với các tổ chức quốc tế, các đối tác.
Để đảm bảo được nguồn vaccine cho trẻ em.
Góp phần hoàn thành kế hoạch tiêm chủng của trẻ em trong quý 2 năm 2022.